Thưa quý vị và các bạn, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an vừa cho biết đã khởi tố bị can đối với Đặng Thị Hồng Hà, Lê Văn Nguyên, Thái Thanh Hùng, Trần Phước Minh, Huỳnh Thanh Thảo về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Năm đối tượng này thuộc hai nhóm lừa đảo khác nhau nhưng có cùng chung phương thức thủ đoạn, đó là giả danh cán bộ công ty xổ số, điện thoại cho trước số lô đề để chiếm đoạt số tiền của các bị hại.
Theo tài liệu điều tra, nhóm thứ nhất gồm có Võ Văn Đầy, hiện đang bỏ trốn lấy tên là Tài, Lê Văn Nguyên, Trần Phước Minh đã dùng thủ đoạn lừa giả là cán bộ công ty xổ số, sau đó lừa các nạn nhân cho biết kết quả lô đề trước khi quay thưởng.
Sau khi nạn nhân tin tưởng, chúng cho các con số bất kỳ, nếu nạn nhân trúng thưởng, chúng sẽ đề nghị đóng góp để làm từ thiện và sau đó đề nghị làm đại lý cho công ty xổ số cho chúng.
Tuy nhiên, để được làm đại lý, chúng đề nghị các nạn nhân phải đóng góp cổ phần và chuyển số tiền này vào quỹ của doanh nghiệp.
tuy nhiên để được làm đại lý chúng đề nghị các nạn nhân phải đóng góp cổ phần và chuyển số tiền này vào quỹ của doanh nghiệp